Năm học 2020-2021 là thời điểm có nhiều thay đổi trong chương trình và thời gian đào tạo tại các trường đại học.
Đặc biệt là khối ngành kỹ thuật.
Theo đó, sinh viên vừa trúng tuyển sẽ có những trải nghiệm về chương trình học, bằng cấp với nhiều điểm khác với trước đây.
Các trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Kinh tế Luật, Đại học Công nghệ tp hcm.
Hiện có nhiều khối ngành áp dụng thời gian đào tạo từ 3 năm rưỡi đến 4 năm.
Thay vì 4 sáu năm như trước, nhằm tạo điều kiện cho sinh viên dễ dàng học liên thông, liên ngành và vẫn bảo đảm chất lượng đào tạo.
Ngoài ra, theo quy định mới của Luật Giáo dục năm 2020, sinh viên khối ngành kỹ thuật phải hoàn thành chương trình học.
Từ 150 tín chỉ trở lên mới được cấp bằng kỹ sư.
Từ quy định này, các trường đại học cũng điều chỉnh chương trình đào tạo.
Với chương trình cử nhân, sinh viên sẽ học trong 4 năm với 128 đến 132 tín chỉ tùy ngành.
Chương trình kỹ sư thạc sĩ gồm 180 tín chỉ trong thời gian khoảng năm.